Không chỉ có riêng tỉnh Đắk Lắk đang phải đối mặt với mưa lũ, mà các địa phương khác như là Phú Yên, Khánh Hòa hay Quảng Nam cũng đang xảy ra mưa lũ với diễn biến phức tạp.
Sau đây là tổng hợp nhanh của truyền hình nhân dân.
Từ ngày 29 đến ngày 30 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Phú Yên có mưa vừa đến mưa to, mực nước trên các sông giao động trên dưới mức báo động 1.
Một số cây cầu ở huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên bị ngập nước, khiến một số địa phương ở huyện này bị chia cắt, đi lại hạn chế.
Huyện Tây Hòa được ghi nhận là địa phương có lượng mưa lớn nhất tỉnh Phú Yên trong 2 ngày qua.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa hôm nay cho biết, tình hình mưa lũ trên địa bàn tỉnh tiếp tục diễn biến rất phức tạp.
Trên địa bàn huyện Vạn Ninh có một người bị lũ cuốn mất tích. Mưa lũ cũng khiến đường giao thông bị sạt lở hơn 1.000 mét khối đất đá tại đèo Khánh Lê.
Do mưa lớn kéo dài, nước từ thượng nguồn các sông đổ về khu vực hạ lưu, kết hợp với lượng mưa lớn gây ngập lụt, cô lập cho nhiều khu vực thành phố Nha Trang.
Do mưa lớn kéo dài, nước sông dâng cao đã chia cắt quốc lộ 40B qua địa phận huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam, khiến nhiều xã vùng cao của huyện Bắc Trà My và đường lên huyện Nam Trà My bị cô lập.
Cơ quan chức năng đã phải sơ tán hàng trăm người dân đến nơi an toàn, đồng thời tạm dừng việc tìm kiếm những nạn nhân bị mất tích trong các vụ sạt lở trước đó.
Tương tự, tỉnh Quảng Ngãi cũng đang chỉ đạo các cơ quan chức năng kịp thời huy động lực lượng tổ chức sơ tán, di rời các hộ dân vùng trũng thấp, vùng có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, vùng có nguy cơ bị chia cắt đến nơi an toàn.
Do ảnh hưởng của mưa lớn, sạt lở đất, nhiều ngôi nhà ở Đắk Lắk bị sập và hư hỏng nghiêm trọng, hàng trăm hecta cây trồng bị ngập úng. Huyện Krông Bông cho hay, do mưa lớn gây ngập lụt, sạt lở đất, mực nước trên sông Krông Bông đang dâng lên cao, dẫn đến việc 7 ngôi nhà tại xã Hòa Phong và xã Hòa Lễ bị hư hỏng nặng.
Ngoài ra, có 17 ngôi nhà có nguy cơ bị ảnh hưởng do sạt lở. Hiện các hộ dân ở vùng có nguy cơ sạt lở đã được di rời về trụ sở các xã, các trường học và được chính quyền địa phương hỗ trợ thức ăn, nước uống để ổn định sinh hoạt.